Công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông hôm nay cho biết vừa phát hiện thu giữ hàng trăm bộ kit test nhanh COVID-19 không có hóa đơn chứng từ.
Vào lúc 14 h 30 phút ngày 6 tháng 11, lực lượng công an phát hiện một đối tượng sinh năm 1993 đang có hành vi bán 200 bộ kit test nhanh COVID-19 cho một đối tượng sinh năm 1997 với giá là 20 triệu 500 nghìn đồng.
Thời điểm kiểm tra, đối tượng trên không cung cấp được hóa đơn chứng từ kèm theo số hàng hóa.
Trước đó vào ngày 5 tháng 11, lực lượng chức năng cũng phát hiện chủ của một cửa hàng mỹ phẩm trên địa bàn đang có hành vi giao bán 50 bộ kit test nhanh COVID-19 với giá là 5.200.000 đồng mà không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
trước đó vào ngày năm tháng mười một lực lượng chức năng cũng phát hiện chủ của một cửa hàng mỹ phẩm trên địa bàn đang có hóa đơn chứng tử kèm theo số hàng hóa